Hiện nay tỉnh Ninh Thuận có gần 73.000 người là đồng bào Chăm sinh sống.
Để thuận lợi trong việc giao tiếp, triển khai nhiệm vụ tuyên truyền, vận động đồng bào thực hiện có hiệu quả các chủ trương, chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Tỉnh Ninh Thuận đã biên soạn tài liệu và mở lớp dạy tiếng Trăm cho các cán bộ, công chức, viên chức đang công tác tại các huyện có đông đồng bào dân tộc Trăm sinh sống.
thì về cơ bản thì các anh chị em học trong lớp này đa số là chưa biết tiếng trăm nhiều
Hệ thống chữ viết, chính tả, ngữ pháp cơ bản, hiểu biết về con người, văn hóa truyền thống, phong tục tập quán đồng bào Chăm. Việc học hành ở trên lớp thì các thầy là truyền đạt rất là tốt. Thì về cơ bản thì các anh chị em học trong lớp thì đa số là chưa biết tiếng Chăm nhiều. Thì thầy cũng đã truyền đạt rất tốt và cũng như là những cái văn hóa của người Chăm, về phong tục tập quán văn hóa người Chăm thì thầy đã truyền đạt rất là kỹ càng đến các anh chị em mà đang được học cái lớp tiếng Chăm năm 2019 này.
Tại lớp học, giáo viên chú trọng trang bị kỹ năng giao tiếp bằng tiếng Chăm cơ bản để các học viên có thể nghe được, nói được và hiểu được văn hóa Chăm để phục vụ công tác.
Trong lớp này thì ngoài cái phần giới thiệu cái ngôn ngữ chữ viết, thì thông qua 10 cái chủ đề ở giai đoạn sau thì sẽ giới thiệu cái nét văn hóa đặc thù của người Chăm.
Cho nên những cán bộ mà theo học lớp này chắc chắn sẽ hiểu những nét văn hóa rất là cơ bản của người Chăm.
Và qua đó họ sẽ làm tốt cái công tác dân vận khi họ có cái công việc làm ở vùng đồng bào Chăm.
Cùng với việc dạy tiếng Chăm, trong năm 2019, tỉnh Ninh Thuận sẽ mở các lớp dạy tiếng dân tộc Gia Rai, giúp cho các cán bộ, công chức, viên chức công tác trong lĩnh vực dân vận, tôn giáo, quản lý dân cư, an ninh quốc phòng tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh biết tiếng nói, chữ viết của đồng bào để nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác khi tiếp xúc với đồng bào.